Khoảng 7 giờ ngày 17 tháng 2, Đoàn Trọng Nghĩa chở Lê Thanh Khoa đi đến phường 3 thành phố Sóc Trăng.
Thì phát hiện một người phụ nữ đang quét sân và trên cổ có đeo hai sợi dây chuyền.
Lúc này Khoa xuống xe đến gần người phụ nữ rồi ra tay giật hai sợi dây chuyền.
Sau đó lên xe tẩu thoát.
Hai đối tượng đã đem bán được hơn 80 triệu đồng rồi chia nhau tiêu xài cá nhân.
Tiến hành khám xét, lực lượng công an thu hồi một sợi dây chuyền vàng khoảng 2,6 chỉ.
Ngoài ra còn thu giữ số tiền trên 39 triệu đồng cùng nhiều lắc tay, dây chuyền.
Bông tai bằng vàng và nhiều tăng vật có liên quan.
Bước đầu các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi cướp giật tài sản nói trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cho biết vừa khởi tố.
Bắt tạm giam đối tượng Vũ Tuấn An, trú tại xã Tân Hiệp, huyện Long Thành.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, khi phát hiện bà Nguyễn Thị Vệ trú tại Bình Phước đang nghe điện thoại.
Ở ấp 1C xã Phước Thái.
Đối tượng An đã điều khiển xe máy áp sát cướp giật chiếc điện thoại.
Tăng ga tẩu thoát nhưng đã bị công an bắt sau đó.
Được biết Vũ Tuấn An nghiện ma túy đã từng bị đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Công an huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội vừa triệt phá một ổ nhóm đánh bạc.
Dưới hình thức sóc đĩa.
Điều đáng nói, nhóm đối tượng này tổ chức ngay tại sân đình để thu hút người chơi.
Trước đó, hàng chục cán bộ chiến sĩ thuộc công an huyện Phú Xuyên.
đã bất ngờ ập vào một sớm

Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã bắt giữ gần 20 con bạc.
Khi đang sát phạt nhau dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Tiền mặt cùng nhiều tăng vật phục vụ cho việc đánh bạc như bát, đĩa xứ.
Quân vị đã bị thu giữ tại chỗ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều thừa nhận hành vi đánh bạc.
Hầu hết các con bạc đều là người cùng thôn. Để thu hút các người chơi.
Sòng bạc này thường mở tại các khu vực đỉnh chùa trên địa bàn.
Và không cố định về địa điểm.
Đồng thời các đối tượng cũng bố trí người đứng bên ngoài cảnh giới.
Nếu xuất hiện người lạ sẽ nhanh chóng chi hô, ra tín hiệu cho các con bạc chạy trốn.
Thưa quý vị, vào khoảng 9 giờ 50 phút ngày hôm nay.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Khiến một ô tô con chở nhiều người lao xuống vực.
Và ít nhất 4 người thương vong.
Vào thời điểm trên, xe container biển Tiền Giang.
Chạy trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Khi tới xã Phong Thu, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thì tông vào ô tô 5 chỗ biển Thanh Hóa chạy cùng chiều từ Nam ra Bắc.
Cú tông mạnh khiến ô tô 5 chỗ chở ba mẹ con bị văng qua.
Hộ lan sắt cao 80 cm xuống vệ đường.
Người mẹ và con gái tử nạn, con trai bị thương nặng.
Cùng lúc đó, xe tải biển Tiền Giang và một xe container khác.
Từ hai hướng Nam Bắc lao tới.
Tông trúng vào xe container vừa gây tai nạn.
Tại hiện trường, ô tô 5 chỗ hư hỏng nặng.
Nằm cách mặt cao tốc khoảng 10 mét.
Xe tải chắn gần hết hai làn đường, kẹp giữa hai xe container.
Đầu ba phương tiện bị hư hỏng nặng, mảnh vỡ văng trong bán kính 30 m.
Dầu xe chảy dài, khoảng 5 mét hộ lan cao tốc bị cong vênh.
Giao thông trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn bị tắc nghẽn.
Cảnh sát giao thông đã hướng dẫn các ô tô.
Rẽ xuống đường Tránh Huế và quốc lộ 1A.
Theo báo cáo của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Nguyên nhân ban đầu do xe con vượt bên phải rồi tạt sang trái.
Va đầu xe container nên gây tai nạn.
Trong thời gian vừa qua, tình trạng người dân tham gia tập luyện.
Pháp Luân Công trên địa bàn cả nước nói chung và tỉnh Đồng Tháp nói riêng.
Có dấu hiệu nhen nhóm xuất hiện trở lại.
Chỉ vì bám víu vào niềm tin và tập luyện Pháp Luân Công.
Thì sẽ hết bệnh, nhiều người bỏ hẳn việc điều trị bệnh ở bệnh viện.
Điều này tiềm ẩn mối nguy hại khôn lường, trước mắt là sức khỏe và tính mạng của bản thân.
Đây là những hình ảnh chúng tôi đã ghi nhận cách đây 5 năm.
Thời gian đó, người phụ nữ này tham gia tập luyện Pháp Luân Công.
Với mong muốn giải trừ căn bệnh mãn tính của bản thân.
Tuy nhiên đến năm 2021, người phụ nữ này cũng không qua khỏi với căn bệnh quái ác.
Cũng với niềm tin tập luyện Pháp Luân Công sẽ giúp điều trị bệnh.
Mà không cần phải uống thuốc, không cần phải đi bệnh.
Viện, người phụ nữ này cũng qua đời vào tháng 7 năm 2000.
đói ăn rào đau uống thuốc tập thì tập nhưng mà phải uống thuốc
Nặng. Tôi vừa khuyên, con tôi cũng khuyên, rồi ở xóm rồi cũng thấy gì đâu cũng khuyên, đói ăn rau, đau uống thuốc, tập thì tập nhưng mà phải uống thuốc. Nó không có bệnh, không có bệnh sao uống thuốc.
Đó là sai. Ông nói là tập này thì không có bệnh.
Theo một số người dân, Pháp Luân Công không chỉ tuyên truyền cho người tập luyện.
Với danh nghĩa rèn luyện sức khỏe.
Các nhóm tập này còn tuyên truyền, vận động người dân tập luyện.
Để hoàn thành các nguyện vọng cá nhân như giải quyết việc vợ chồng bất hòa, con cái hư hỏng.
Cái này nhập từ đâu về chứ không phải trong nước. Nếu mà cái này mà.
Có lợi cho sức khỏe, có lợi cho vấn đề là theo ý nguyện vọng của từng người.
Thì làm tập luyện ở tại nhà cũng có người đến đăng ký nữa.
Chứ cần gì phải phô trương ra cái chỗ mà công viên đông người.
Cái này thì tôi thấy cái gì đó nó không có sáng tỏ lắm.
Bởi vì ra đó là ngồi đêm hôm sương gió lạnh rồi muỗi cắn không dám đập.
Mà chẳng hơn nữa thì con em mình giáo dục thì tuyên truyền răn đe bằng nhiều giải pháp.
chứ không phải là tập luyện như thế này mà đẩy răng đe được
Do tình hình mà con em tham gia tệ nạn xã hội.
Từ thời dịch Covid-19, nói là tập luyện như thế đó.
Thì sẽ từ ở dương tính nó trở thành âm tính.
Thì nó nghe nó cũng hơi phi lý rồi.
Tập theo phương pháp đó chúng tôi sẽ đột quỵ ngay tại chỗ.
Ép tim theo kiểu mà luyện tập kiểu đó tại chỗ.
Cái thứ hai là nguyên cái buổi sáng mà tập luyện kiểu đó mà không uống thuốc.
Là những cái gì mà của bác sĩ cho, như bị tiểu đường thì.
vô phương là không thể nào mà điều trị được
Không thể nào mà điều trị được.
Cái bệnh tiểu đường.
Y học đã chứng minh để tập luyện rèn luyện sức khỏe.
Hiện nay có rất nhiều phương pháp tập luyện như là thể dục nhịp điệu.
Thể dục dưỡng sinh, đi bộ, chạy xe đạp, v v.
Tuy nhiên, tất cả phương pháp này cũng chỉ là những bài tập bổ trợ sức khỏe.
Không thể thay thế hoàn toàn các biện pháp điều trị bệnh khác.
Trước thực trạng trên thì Công an tỉnh khuyến cáo người dân.
Cần nâng cao nhận thức, tránh bị lôi kéo kích động.
Tụ tập đông người gây mất an ninh trật tự và vi phạm pháp luật.
Nếu muốn rèn luyện sức khỏe thì tham gia các hoạt động luyện tập thể dục thể thao.
Căn cứ luật tín ngưỡng tôn giáo 2016.
Hiện tại Pháp Luân Công không phải là một dạng hình tín ngưỡng.
Hay một dạng hình tôn giáo.
Do đó, mọi hành vi lấy danh nghĩa Pháp Luân Công.
Không có quyền tụ tập nhiều người để thực hiện các sinh hoạt tu tập.
Giống như dạng hình tín ngưỡng hay dạng hình tôn giáo.
Những hành vi tổ chức kêu gọi tập hợp nhiều người.
Để thực hiện các cái sinh hoạt tu tập theo Pháp Luân Công.
Như dạng hình tín ngưỡng hay dạng hình tôn giáo.
Là hành vi sai trái với luật tín ngưỡng tôn giáo.
Có thể thấy rằng Pháp Luân Công đã lợi dụng sự bất ổn.
Về mặt tâm lý của một số người dân khi mang trong mình.
Những căn bệnh khó điều trị, bệnh nan y, hiểm nghèo.
Để trao cho họ niềm tin về sự sống.
Tuy nhiên, với niềm tin mong manh đó, đã khước từ các biện pháp điều trị khác.
Dẫn đến khước từ cả sức khỏe, thậm chí là tính mạng của bản thân.
Lịch sử thế giới từ cổ chí kim, từ Tây sang Đông đều chứng minh rằng.
Tập thể dục là để nâng cao sức khỏe, có bệnh.